Trước tình hình mưa lũ diễn biến phức tạp gây ảnh hưởng nặng nề đến nhiều địa phương tại tỉnh Thanh Hóa.
Ngày hôm nay, các lực lượng chức năng cùng 16 đoàn công tác đã tiếp cận các bản bị cô lập.
Tại huyện Quan Sơn, tỉnh Thanh Hóa để tiếp tế lương thực, nhu yếu phẩm cần thiết cho người dân tại đây.
Lực lượng vũ trang huy động 350 lượt cán bộ, chiến sĩ tiếp cận các khu dân cư.
trợ giúp người dân khắc phục thiệt hại do thiên tai gây ra.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Thanh Hóa Nguyễn Đình Xứng trực tiếp tới huyện Quan Sơn chỉ đạo.
Động viên lực lượng vũ trang, cán bộ, nhân dân địa phương nỗ lực khắc phục hậu quả mưa lũ.
Và trao 10 triệu đồng cùng một số nhu yếu phẩm cần thiết cho hai gia đình ở bản Bo.
Xã Na Mèo có nhà bị lũ cuốn trôi, gửi tới các hộ có nhà bị sập, lũ cuốn trôi mỗi hộ 5 triệu đồng.
Cùng ngày, Đại tá Phạm Xuân Diệu, Phó Tham mưu trưởng Bộ đội Biên phòng Việt Nam.
Dẫn đầu đoàn công tác lên xã Na Mèo hỗ trợ 5 tấn gạo cho nhân dân vùng lũ.
Và chỉ đạo đôn đốc công tác tìm kiếm cứu nạn, khắc phục hậu quả do thiên tai gây ra.